Theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam cho biết, do ảnh hưởng của mưa lũ trong thời gian qua.
Nhất là cơn mưa vào tối ngày 20 tháng 10, nên tại km 23+905, tuyến DT16 khu vực đèo Le, huyện giáp danh giữa huyện Quế Sơn và huyện Nông Sơn đã bị sạt lở nghiêm trọng.
Khiến giao thông tại vị trí này không thể qua lại.
Để bảo đảm an toàn, Công an huyện Quế Sơn đã tổ chức lực lượng chốt chắn hai điểm đầu đèo Le.
Cùng với đó, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Nam đã cho tạm dừng lưu thông tất cả các phương tiện qua lại tại khu vực này.
Đồng thời cho phân luồng các phương tiện đi và đến huyện Nông Sơn phải di chuyển theo đúng chỉ dẫn của cơ quan chức năng.
Thời gian thực hiện phân luồng là từ 16 h ngày 21 tháng 10 đến khi thi công xong đường tạm để bảo đảm giao thông bước 1.
Thưa quý vị, đối với người dân khu vực Nam Trung Bộ nói chung và tỉnh Phú Yên nói riêng.
Nơi mà năm nào cũng phải gồng mình chống chọi với mưa lũ, thì hơn ai hết, họ rất thấu hiểu những khó khăn.
Mất mát cả về tài sản lẫn con người do thiên tai gây ra.
Những ngày vừa qua, nhiều hành động chung tay chia sẻ khó khăn với người dân vùng lũ đã diễn ra trên mọi miền đất nước.
Nhân dịp kỷ niệm Ngày Phụ nữ Việt Nam, ý nghĩa của những hành động vì cộng đồng đó càng được nhân lên gấp bội.
Khi được thực hiện bởi các mẹ, các chị với nồi bánh chưng đượm nghĩa tình.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Yên.
Đến chiều tối ngày 20 tháng 10, tại sân vận động thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vẫn còn hàng trăm phụ nữ đủ mọi lứa tuổi cần mẫn, tất bật, gói, nấu từng chiếc bánh chưng.
Để kịp vận chuyển đến bà con vùng lũ trong thời gian sớm nhất.
Hành động đầy tính nhân văn này được bắt nguồn từ một nhóm thiện nguyện.
Lúc đầu, cả nhóm dự kiến cố gắng gói khoảng 1.000 chiếc bánh chưng, bánh tét.
Nhưng đến chiều tối, con số này lớn hơn rất nhiều lần.
Toàn bộ nguyên liệu làm bánh đều do người dân tự nguyện mang đến.
Đây là hành động đẹp, niềm tự hào, thể hiện đạo lý thương người như thể thương thân.
Lá lành đùm lá rách, truyền thống tốt đẹp nhân hậu của người phụ nữ Việt Nam và dân tộc.
Cùng góp công sức, lòng thành gửi đến người dân các tỉnh vùng lũ Bắc Trung Bộ thêm ấm lòng.
Đến rất là đông, mà có mọi người cứ gạo, nếp, bánh, mì tôm, quần áo cũ, mọi người ủng hộ rất là nhiều.
Cứ mùa mưa bão đến, khúc ruột miền Trung lại càng thắt chặt hơn bao giờ hết với người dân cả nước.
Sự san sẻ hết lòng dù ít hay nhiều, lúc này luôn là động lực để người dân vùng rốn lũ ấm lòng.
Thêm sức chống chọi trong lũ dữ và vượt lên sau lũ.
Trước những thiệt hại nghiêm trọng do mưa lũ và áp thấp gây ra.
Để kịp thời chia sẻ những khó khăn mất mát của người dân Việt Nam.
Mới đây tại Đà Nẵng, Trung tâm Điều phối ASEAN về điều phối nhân đạo trong thiên tai.
Đã tiếp nhận và chuyển hàng viện trợ tới hai tỉnh là Thừa Thiên Huế và Quảng Trị.
Nhằm giúp người dân sớm khắc phục hậu quả do thiên tai và nhanh chóng ổn định cuộc sống.
Thay mặt Chính phủ Việt Nam, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tổng cục Phòng chống thiên tai đã tiếp nhận 500 bộ sửa chữa nhà cửa và 650 bộ nhà bếp.
Để khẩn trương chuyển cho người dân vùng lũ của hai tỉnh trong thời gian sớm nhất.
Theo thống kê từ đầu tháng 10 cho đến nay, mưa do bão số 6 và bão số 7 đã gây ra lũ lớn trên sông.
Tại khu vực duyên hải miền Trung, hơn 7 triệu người dân trong khu vực đã bị ảnh hưởng.
Hàng ngàn hecta lúa hoa màu bị thiệt hại và sắp tới, dự báo do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Và cơn bão khác đang hình thành trên Biển Đông, mưa lớn có khả năng cao tiếp tục xảy ra.
Hiện tượng lũ trồng lũ gây thiệt hại nặng nề đến tính mạng và đời sống, sản xuất của người dân vùng chịu ảnh hưởng.
Do vậy, việc hỗ trợ người dân vùng lũ có ý nghĩa rất lớn, nhất là trong thời điểm mưa ngập trên diện rộng.
Tại các tỉnh miền Trung.
Thưa quý vị, như truyền hình nhân dân đã đưa tin, hơn một tháng qua do ảnh hưởng của mưa bão.
Bờ biển Cửa Đại, thành phố Hội An, đoạn giáp ranh giữa hai phường Cẩm An và phường Cửa Đại.
Bị sạt lở nghiêm trọng. Để hạn chế sạt lở, chính quyền Hội An cùng hơn 500 cán bộ chiến sĩ biên phòng.
Công an, quân đội, người dân và du khách nước ngoài đã tình nguyện quyên góp hơn 1.000 bao tải cát.
Cùng phương tiện để tiến hành kè những đoạn sung yếu do bị sóng lớn đánh, ghi nhận tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Hơn một tháng qua, kể từ khi cơn bão số 5 đổ bộ, bờ biển Cửa Đại, thành phố Hội An, nhất là khu vực giáp ranh.
Giữa hai phường Cẩm An và Cửa Đại liên tục bị sóng lớn đánh tan tác.
Sóng biển xâm thực vào đất liền hơn 20 mét đã cuốn trôi hàng trăm cây dừa.
Nhiều cơ sở vật chất của dãy 10 nhà hàng bị đánh sập hoàn toàn.
Trước thực trạng trên, trong 2 ngày qua, người dân và du khách nước ngoài ở Hội An tình nguyện.
Cùng với các lực lượng dầm mưa để kè những đoạn sung yếu.
Thật đáng tiếc khi bãi biển đẹp này bị sóng biển tàn phá.
Cứ thế này thì du khách không còn được thưởng thức.
Thư giãn khi đến đây. Tôi và những người nước ngoài sinh sống ở đây không thể ngồi yên.
Khi chính quyền và cộng.
Đồng đang nỗ lực cứu bờ biển.
Vì vậy, tôi cùng người dân cố gắng giữ lại bờ biển xinh đẹp này, được chừng nào tốt chừng ấy.
Tranh thủ trong những cái thời điểm hiện nay là khi mà cái bão số 8 nó chưa vào.
Thì chúng tôi cố gắng là hết sức mình để mà mong muốn lớn nhất đó là những cái ngăn ngừa được cái tình trạng trước mắt.
Đó là cái việc thôi không, tức là dừng lại cái việc xâm thực vào bên trong ở những cái điểm xung yếu đó.
Còn lại thì chắc chắn một điều là phải chờ.
Đó là cái dự án tổng thể của tỉnh.
Khi nào sớm triển khai chừng nào mà triển khai đồng bộ chừng nào.
Thì mới mong rằng là cái bờ biển Hội An nó mới có thể là cái bài toán căn cơ mới có thể giải quyết được.
Trước nguy cơ bão số 8 có thể ảnh hưởng trực tiếp khu vực miền Trung.
Người dân và chính quyền Hội An đang khẩn trương triển khai các biện pháp cấp bách để hạn chế sạt lở thêm.
Bởi đây là khu vực có nhiều resort villa của các doanh nghiệp.
Về lâu dài, tỉnh Quảng Nam cần khẩn trương triển khai đồng bộ giải pháp kè chắn sóng.
Để bảo vệ bờ biển Hội An, nhất là tại khu vực Cửa Đại.
Cũng liên quan tới những thiệt hại do mưa lũ lại kèm theo việc các hồ đập xả lũ.
Nên một số địa phương trên địa bàn Hà Tĩnh đã bị ngập nặng.
Trước tình hình đó, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Tĩnh đã huy động lực lượng.
Phương tiện, tổ chức tuyên truyền, động viên và sơ tán nhân dân lên khu vực an toàn.
Vừa mới hoàn thành đợt sơ tán người dân ở các vùng ngập lụt xong.
Cán bộ nhân viên lái tàu Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh và Ban Chỉ huy Quân sự huyện Cẩm Xuyên.
Nhận được thông tin gia đình ông Nguyễn Đình Thiếp, bà Nguyễn Thị Lan.
Năm nay đã 84 tuổi, quê ở thôn 3 xã Cẩm Vịnh, huyện Cẩm Xuyên.
Đang bị nước lũ cô lập hoàn toàn và có nguy cơ ảnh hưởng đến tính mạng.
Do dòng nước chảy xiết, sau gần 1 giờ đồng hồ, cán bộ nhân viên mới tiếp cận được ngôi nhà gia đình ông.
Đồng thời phá cửa để kịp thời sơ tán ông bà lên nơi an toàn.
Trong đợt này, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh đã tổ chức ứng trực 100% quân số cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng thường trực dân quân tự vệ, dự bị động viên, sẵn sàng sơ tán nhân dân khi có tình huống xảy ra.
Trong đó tập trung tại 7 xã hạ du của đập Kẻ Gỗ, đập thủy điện Hố Hô và thủy điện Hương Sơn.
Đặc biệt, riêng xã Cẩm Vịnh, huyện Cẩm Xuyên có trên 1.300 hộ dân.
Đều bị ngập hoàn toàn.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh đã lập sở chỉ huy tiền phương tại huyện Cẩm Xuyên.
Để chỉ đạo sơ tán bà con nhân dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Suốt trong một ngày hôm qua cho đến đêm chúng tôi phải làm liên tục.
Và nói chung là đã di dời được rất nhiều hộ gia đình ở cái vùng trọng yếu ra khỏi cái khu vực là nguy hiểm.
Với cái phương châm là kịp thời, hiệu quả và đảm bảo an toàn.
Cho nên là Bộ Chỉ huy đã triển khai một cách đồng bộ, tổ chức sở chỉ huy.
Phối hợp với các sở ban ngành là tổ chức ngay sở chỉ huy tại Ủy ban nhân dân huyện Cẩm Xuyên.
Để điều hành lực lượng phương tiện tham gia ứng cứu trên các hướng.
Với phương châm cứu người trước, cứu tài sản sau và bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Tính đến chiều ngày 19 tháng 10, đã tổ chức sơ tán được hơn 7.000 hộ dân.
Với 20.761 người trên các địa bàn của 8 huyện thành phố đang có nguy cơ mất an toàn do lũ, sạt lở đất.
Đến nay, quân khu cũng đã hỗ trợ Hà Tĩnh 5 tàu cỡ lớn, một xe chở hàng cứu trợ.
Cùng 500 áo mưa, 20 phao bè, 30 túi đựng chăn, 120 áo phao sẵn sàng tham gia ứng cứu nhân dân khi có tình huống xảy ra.
Thưa quý vị và các bạn, vào chiều tối qua ngày 21 tháng 10.
Đoàn công tác của Chính phủ do đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ làm trưởng đoàn đã đi thực tế kiểm tra tình hình thiệt hại do mưa lũ.
Thăm hỏi đồng bào bị ảnh hưởng bởi thiên tai và có buổi làm việc với lãnh đạo huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình chia sẻ những khó khăn, thiệt hại do mưa bão gây ra đối với địa phương.
Đồng thời lưu ý, cùng với sự quan tâm hỗ trợ từ Trung ương, từ tỉnh Quảng Nam.
Cấp ủy và chính quyền huyện Tây Giang cần tiếp tục phát huy nội lực, khẩn trương khắc phục hậu quả mưa lũ.
Sớm ổn định đời sống sinh hoạt, sản xuất của người dân.
Tiếp tục triển khai tốt các biện pháp, phương án phòng chống thiên tai, bảo đảm an toàn tài sản và tính mạng của người dân trong mùa mưa bão.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã trao 15 phần quà tặng các hộ gia đình chịu thiệt hại nặng do mưa lũ.
Trao 100 triệu đồng tặng quỹ khuyến học huyện Tây Giang, trao quà tặng công an huyện Tây Giang, huyện đội Tây Giang và đồn biên phòng An Nông, huyện Tây Giang.
Nhiều địa phương ở Quảng Bình đã khô ráo, không mưa, nước lũ rút nhanh, nhiều tuyến đường đã thông tuyến trở lại, tạo thuận lợi cho công tác cứu trợ.
Khoảng 16 hộ trên 32 hộ được di rời đã trở về nơi ở sau khi nước rút.
Công tác dọn dẹp vệ sinh, khắc phục hậu quả đang được người dân và các đơn vị tích cực triển khai nhằm sớm đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Đến sáng nay, mực nước trên sông Nhật Lệ và sông Kiến Giang đã rút nhanh xuống báo động 2.
Tại các xã Hàm Ninh, Xuân Ninh, Tân Ninh thuộc huyện Quảng Ninh, nước đã rút khoảng 50 cm.
Tuy nhiên, nhiều tuyến đường liên thôn, liên xã vẫn chưa thể thông tuyến do một số vị trí còn ngập nước.
Tại rốn lũ Tân Hóa, huyện Minh Hóa, nước vẫn còn ngập sâu hơn 1 mét, công tác cứu trợ gặp nhiều khó khăn.
Hôm nay, Ủy ban Nhân dân xã Thạnh Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình cho biết.
Khu vực núi Ba Cồn tại thôn Đạm Thủy 2 xuất hiện tình trạng sạt lở.
Chính quyền địa phương đã phải di rời khẩn cấp 20 hộ dân khỏi khu vực nguy hiểm.
Trước đó tại khu vực này, sạt lở cũng đã gây sập và hư hỏng 4 căn nhà của người dân.
Rất may người trong nhà đã được di rời đến nơi an toàn.
Ngay trong chiều nay 22 tháng 10, lực lượng quân đội phối hợp với chính quyền địa phương đã tiến hành tháo dỡ.
Di chuyển tài sản cho hơn 100 hộ dân ra khỏi khu vực nguy hiểm để tránh thiệt hại.
Hiện đất đá vẫn đang tiếp tục sạt lở trên diện rộng.
Trong khi hai huyện Lệ Thủy và Quảng Ninh của tỉnh Quảng Bình vẫn còn đang ngập lụt sâu.
Thì các huyện phía bắc của tỉnh nước đã rút.
Công tác khắc phục hậu quả đang được chính quyền các cấp thực hiện khẩn trương.
Để sớm giúp người dân ổn định lại cuộc sống.
Với tinh thần khẩn trương, lũ rút đến đâu khắc phục đến đó.
Lực lượng công an, quân sự và các đoàn thể.
Tình nguyện đang tập trung về các địa phương bị thiệt hại.
Để giúp các trường học, trạm y tế quét dọn bùn đất, lau chùi bàn ghế, tủ giường.
Sắp xếp lại thiết bị đồ dùng dạy học, khám chữa bệnh.
Nhằm sớm đưa học sinh trở lại trường và ổn định công tác khám chữa bệnh cho nhân dân sau lũ lụt.
Giúp các gia đình neo đơn vệ sinh nhà cửa, xử lý nguồn nước.
Để nối lại các tuyến giao thông phục vụ công tác cứu trợ cho người dân.
Tỉnh Quảng Bình cũng đã chỉ đạo ngành giao thông vận tải huy động nhân lực, vật tư.
Thiết bị xử lý sạt lở để tạm thông đường, phục vụ cho việc đi lại của người dân.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã đến thăm và động viên các địa phương và người dân bị ảnh hưởng bởi thiên tai. Đồng chí Tòng Thị Phóng bày tỏ sự thấu hiểu những vất vả.
Bất tiện mà người dân vùng lũ đã trải qua và đang gánh chịu.
Đồng chí mong muốn được chia sẻ cùng bà con tiếp tục vượt qua khó khăn trước mắt.
Để sớm ổn định cuộc sống.
Thăm các địa phương Quảng Điền, Phong Điền bị ngập sâu.
Đồng chí đã trao tặng mỗi huyện 200 triệu đồng.
Tiếp đó, đồng chí cũng đã đến thăm, chia sẻ cùng gia đình liệt sĩ Nguyễn Văn Bình.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Phong Điền.
người đã hy sinh trên đường tham gia cứu hộ cứu nạn.
Chiều ngày 22 tháng 10, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Do Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường dẫn đoàn đã làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình.
Về công tác khắc phục hậu quả mưa lũ, triển khai ứng phó với bão số 8.
Đoàn công tác ghi nhận và đánh giá cao tính chủ động của các cấp chính quyền.
Người dân Quảng Bình trong công tác ứng phó với thiên tai mưa lũ.
Đồng thời đề nghị tỉnh Quảng Bình cần tập trung lực lượng.
Huy động tối đa phương tiện để kịp thời cứu trợ, không để dân thiếu ăn, thiếu nước uống.
Tổ chức tiếp nhận và phân phối hàng cứu trợ bảo đảm hợp lý để vừa đến tay người dân.
Nhưng vẫn an toàn cho người đi cứu trợ, nhanh chóng khắc phục giúp dân ổn định cuộc sống.
Khôi phục sản xuất.
Trước đó, sáng cùng ngày, đoàn đã đến kiểm tra công tác khắc phục hậu quả mưa lũ.
Tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đồng ý xuất cấp cho mỗi tỉnh gồm Quảng Nam.
Thừa Thiên Huế, Quảng Bình, Quảng Trị, Hà Tĩnh 1.000 tấn gạo, yêu cầu Bộ Tài chính xuất cấp ngay.
Kịp thời và phân phối trực tiếp đến người dân đúng đối tượng, không để chậm trễ.
Về hỗ trợ kinh phí sửa chữa nhà ở, khắc phục cơ sở hạ tầng, Thủ tướng chấp nhận đề nghị.
Trước mắt hỗ trợ mỗi tỉnh số tiền là 100 tỷ đồng.
Thưa quý vị, trước những thiệt hại nặng nề do mưa lũ gây ra ở các tỉnh miền Trung.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh cùng với cả nước đang có nhiều hoạt động cứu trợ thiết thực.
Như là tổ chức gói bánh chưng, hỗ trợ nhu yếu phẩm gửi đến người dân vùng lũ.
Mong muốn lũ sớm qua đi để cuộc sống trở lại bình thường.
Giờ tối, lần lượt người này đến người khác thay phiên đến nhà bà Nguyễn Thị Loan.
Phường Phú Hữu, quận 9 cùng nhau tham gia gói bánh chưng.
Mỗi người mỗi việc, tất cả rất khẩn trương để đưa những chiếc bánh chưng sớm đến tay bà con vùng lũ.
Mình đọc ở trên mạng thì mình thấy là các bạn đăng lên là rất đang cần người.
Với lại cần nguyên liệu.
Thì mình tức là có cái gì thì mình mang sang mình giúp cái đó thôi.
Nhận được thông tin này thì ngay chiều nay thì em đã tới đây để phụ giúp cho bà con.
Mình cũng là người con của quê hương, cảm thấy làm được một cái việc gì đó có ý nghĩa với quê hương của mình.
Là người trực tiếp khởi xướng phong trào gói bánh chưng và kêu gọi mọi người cùng chung tay giúp đỡ người dân miền Trung.
Bà Loan chia sẻ, những ngày này chỉ mong gói được nhiều bánh chưng có nhiều dinh dưỡng để gửi cho bà con vùng lũ.
Như ta làm cái bánh là để là.
Để ăn được liền.
Và đầy đủ dưỡng chất, có thịt, có nếp, có đậu các thứ.
Cầu chúc bà con mạnh khỏe này, vượt qua mọi khó khăn này.
Đến nay, nhóm đã gửi ra miền Trung hơn 500 tấn bánh chưng và sẽ tiếp tục gói đến khi hết lũ.
Ngoài bánh chưng, các bạn trẻ thành phố Hồ Chí Minh cũng kêu gọi nhau gửi đồ đạc và nhu yếu phẩm khác đến với bà con vùng lũ.
Đọc được tin nhắn kêu gọi của Trung tâm Công tác Xã hội tp Hcm.
Vừa tan ca làm, em La Châu đã chạy về nhà.
Những bộ quần áo còn mới, đẹp, mang đến đóng góp cùng mọi người.
Tại vì em mới là sinh viên mới ra trường thôi, cho nên là em không có cái điều kiện khác như là tiền mặt.
Cho nên là em thấy có một số quần áo em không cần dùng tới nữa và cho nên là em gửi tới đây để giúp đỡ.
Chưa thể sang sẻ hết những khó khăn, nhọc nhằn mà người dân vùng lũ đang gánh chịu.
Dù vậy, mỗi cặp bánh chưng, những bộ quần áo hay từng nhu yếu phẩm đã mang theo cả tấm lòng của người dân cả nước.
Mong bình an gửi tới đồng bào miền Trung.
Theo Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Thanh Hóa, bão số 8 đang tiến rất nhanh với nhiều hình thái khó lường.
Có thể ảnh hưởng trực tiếp tới nhiều địa phương tại Thanh Hóa.
Để chủ động ứng phó, tỉnh Thanh Hóa đã yêu cầu các địa phương, tổ chức, cá nhân nâng cao cảnh giác.
Hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại do bão gây ra.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thanh Hóa yêu cầu các huyện, thị xã, thành phố và các ngành.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, tổ chức kiểm đếm tàu thuyền, thông báo cho chủ các phương tiện.
Thuyền trưởng các tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng đi và diễn biến của bão.
Để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không di chuyển vào vùng nguy hiểm.
Được cập nhật theo các bản tin của cơ quan dự báo, hướng dẫn neo đậu và có phương án bảo đảm an toàn cho tàu thuyền.
Tại các bến, các khu vực cửa sông.
Các huyện miền núi tiếp tục theo dõi những điểm có nguy cơ sạt lở để kịp thời tổ chức di rời người dân ra tới vùng an toàn.
Hồi 19 h ngày 22 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 17,2 độ Vĩ Bắc, 115,7 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 350 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, tức là từ 115 đến 135 km một giờ, giật cấp.
15.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 250 km tính từ tâm bão.
Bán kính gió mạnh từ cấp 10, giật cấp 12 trở lên, khoảng 150 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 đến 10 km.
Đến 19 h ngày 23 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,8 độ Vĩ Bắc, 113,9 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 180 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão.
mạnh cấp 12, từ 115 đến 135 km một giờ, giật cấp mười.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 10 đến 15 km.
Đến 19 giờ ngày 24 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,7 độ Vĩ Bắc, 110,3 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 210 km về phía Tây Tây Bắc.
sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp mười chín mươi một trăm linh km một giờ giật cấp mười hai